Chiều ngày 21 tháng 5, một sự cố xảy ra trong chuyến bay của Singapore Airlines từ London đến Singapore.
Khiến một hành khách thiệt mạng và ít nhất 50 người khác bị thương phải cấp cứu.
Sau tai nạn, Singapore cho biết sẽ gửi các nhà điều tra đến thủ đô Bangkok, Thái Lan.
Nhằm thúc đẩy công cuộc tìm kiếm nguyên nhân, khắc phục hậu quả.
Theo đó, hãng hàng không Singapore Airlines cho biết chuyến bay mang số hiệu S.
Q321 của hãng đã khởi hành từ sân bay Heathrow ở thủ đô London của Anh trên hành trình đến Singapore.
Đã phải chuyển hướng tới Bangkok, Thái Lan và hạ cánh xuống sân bay Suvarnabhumi.
Lúc 15 h 45 theo giờ địa phương vào ngày 21 tháng 5.
Qua dữ liệu của Flightradar 24 cho thấy, sau khoảng 11 giờ bay kể từ khi cất cánh ở London.
Chiếc máy bay đã giảm mạnh từ độ cao khoảng 37.000 feet xuống còn 31.000 feet.
Chỉ trong vòng 5 phút khi vừa vượt qua biển Andaman và đến gần Thái Lan.
Quan chức sân bay Suvarnabhumi ở Bangkok xác nhận đã có một người thiệt mạng và ít nhất là 50 người bị thương.
Thời điểm đó, trên máy bay có tổng cộng 211 hành khách và 18 thành viên phi hành đoàn.
Theo báo cáo từ truyền thông địa phương, có hơn 10 xe cứu thương đã được huy động khẩn cấp.
Để đưa hành khách bị thương đến bệnh viện. Nhân viên y tế cũng đã lên máy bay kiểm tra tình hình.
Sức khỏe, các hành khách bị thương đã được hỗ trợ rời khỏi máy bay.
Hãng hàng không cho biết đang làm việc với chính quyền địa phương ở Thái Lan để cung cấp.
Hỗ trợ y tế cần thiết. Qua những bức ảnh được ghi nhận từ hiện trường cho thấy.
Cảnh hỗn loạn bên trong chiếc Boeing 777-300ER, đồ đạc vương vãi khắp sàn, cả trong khu vực tiếp viên.
Của chuyến bay mang số hiệu SQ321 của hãng Singapore Airlines sau khi gặp nhiễu động đáng sợ.
Nhớ lại ký ức kinh hoàng, một hành khách trên chuyến bay mô tả.
Khi ấy, máy bay đột nhiên rung lắc mạnh rồi khựng lại khiến những người không thắt dây an toàn bị.
Hất tung lên. Thậm chí, một số người đã đập đầu vào khoang hành lý.
Chỗ lắp đèn và khoang chứa mặt nạ dưỡng khí. Nhiều người ngã xuống sàn.
Điện thoại bay khỏi tay, giày văng tung tóe, nhiều thành viên phi hành đoàn bị thương.
Bình luận về sự việc, hãng bay cho biết Singapore Airlines xin gửi lời chia buồn sâu.
Sắc nhất tới gia đình của người đã mất. Ưu tiên của hãng là hỗ trợ hết sức có thể cho.
Tất cả hành khách và phi hành đoàn trên chuyến bay. Singapore Airlines đã không thông báo về thời.
Điểm xảy ra thương tích và thương vong. Thế nhưng một hành khách cho hay, tình trạng nhiễu động đã.
Khiến những người không thắt dây an toàn va vào cabin phía trên. Có thông tin cho biết máy bay bắt đầu.
Gặp sự cố khi bay qua không phận Myanmar. Ngay khi vụ tai nạn xảy ra, Bộ Giao thông.
Singapore tuyên bố, Cục Điều tra An toàn Giao thông đang liên lạc với các đối tác Thái Lan và.
Sẽ cử nhân viên điều tra tới Bangkok. Phát biểu tại họp báo, Tổng giám đốc sân bay.
Ông Kittipong Kittikachorn cho biết, một người thiệt mạng là công dân Anh, 73 tuổi, có thể do đau tim.
Trong số hàng chục người bị thương, có 7 người bị thương nặng ở đầu.
Theo tờ Thái PBWorld.com cho biết, một phi công giấu tên để lại, máy bay đã gặp phải tình trạng.
Nhiễu loạn không khí nghiêm trọng trong suốt hành trình, buộc phi công phải thay đổi lộ trình và.
Hạ cánh khẩn cấp xuống sân bay Suvarnabhumi. Bài đăng nhấn mạnh, sự cố bi thảm này sẽ là.
Bài học cho tất cả các hành khách đi máy bay rằng họ nên thắt dây an toàn mọi lúc khi ngồi.
Trên máy bay. Ông cũng gửi lời chia buồn tới gia đình người quá cố. Hãng hàng không cung cấp thêm.
Singapore Airlines đang phối hợp với các cơ quan chức năng địa phương tại Thái Lan.
Để hỗ trợ y tế và cử một nhóm đến Bangkok tăng cường hỗ trợ, bám sát diễn biến tình hình.
Đây là lần đầu tiên Singapore Airlines gặp sự cố chết người trong vòng 24 năm qua. Trước đó,
Vào năm 2000, một máy bay của hãng đã bị rơi khi cất cánh tại Đài Loan khiến 83 người thiệt mạng.
Thời gian qua, một số vụ tai nạn máy bay đã xảy ra mà thời tiết xấu là một trong số.
Các nguyên nhân đã gây ra những thảm kịch đau lòng. Trước đó, vào cuối tháng 4,
Một sự cố liên quan đến chuyến bay của Cathay Pacific đã khiến toàn bộ.
Hành khách trên chuyến bay vô cùng hoảng sợ. Theo Jimu News, vào ngày 30 tháng 4,
Chuyến bay mang số hiệu CX341 của Cathay Pacific đã bất ngờ gặp sự cố nghiêm trọng.
Trong quá trình hạ cánh, gây ra tình trạng hỗn loạn trong cabin hành khách.
Theo lịch trình dự kiến, máy bay sẽ cất cánh từ sân bay quốc tế Hồng Kiều tại thành phố Thượng.
Hải, Trung Quốc đến sân bay Hồng Kông, Trung Quốc. Tuy nhiên, vào thời điểm chiếc máy bay chuẩn bị.
Hạ cánh, nó gặp thời tiết đối lưu mạnh và không thể đáp xuống đường băng, khiến máy bay rung lắc dữ.
Dội, các hành khách thì không thể ổn định chỗ ngồi. Thậm chí, một số người còn được nhìn thấy đã.
Lấy điện thoại ra và bắt đầu viết tin nhắn từ biệt cho những người thân của mình.
Cô Vương, một hành khách trên máy bay đã kể lại rằng chiếc máy bay liên tục rơi vào trạng thái.
Không trọng lượng khi gặp sự cố và không thể hạ cánh. Máy bay nhanh chóng bay lên từ độ cao 300 m.
Đến khoảng 2.500 m và dừng lại trong trạng thái không trọng lượng một lúc lâu. Nếu không thắt dây.
An toàn, cô không biết mình sẽ bị ném đi đâu. Cô cảm giác chuyến bay ấy không khác gì một.
Cuộc chạm trán với tử thần. Bởi lẽ, khi ấy các hành khách có thể nghe thấy tiếng ma sát giữa máy.
Bay vào không khí cùng với tiếng mọi người trong cabin đang la hét. Một số hành khách không thể.
Chịu đựng được sự hỗn loạn và lập tức nôn mửa trên ghế của mình. Ngoài cô Vương, một người khác.
Đã chia sẻ trên mạng xã hội về trải nghiệm kinh hoàng ấy. Người này cho biết rằng khi máy bay.
Chao đảo và lượn vòng trên bầu trời. Ngoài cửa sổ trời tối đen và liên tục có sấm sét, khiến hành.
Khách càng thêm hoảng loạn. Cô cho hay, cảm giác không trọng lượng thật đáng sợ. Nhiều người trên.
Máy bay la hét, trẻ em thì khóc, tiếp viên cũng khóc và cabin chật kín người và mùi nôn mửa.
Không muốn trải nghiệm điều này một lần nữa trong đời. Được biết, do không thể hạ cánh.
Phi công đã phải cho máy bay bay vòng trong suốt 2 giờ đồng hồ và tạm chuyển hướng hạ cánh xuống.
Thâm Quyến. Sau khi hạ cánh và tiếp nhiên liệu, chiếc máy bay lại tiếp tục cất cánh và cuối.
Cùng đã thành công hạ cánh ở Hồng Kông vào lúc 2 giờ 42 phút ngày 1 tháng 5.
Mới đây nhất, vụ rơi trực thăng khiến Tổng thống Iran Ibrahim Raisi và Bộ trưởng Ngoại
Giao Hossein Amir Abdollahian thiệt mạng cũng đã gióng lên hồi chuông cảnh báo về vấn đề an toàn.
Khi bay. Qua ghi nhận, một trong số những nguyên nhân gây ra thảm kịch trên là do máy bay gặp thời.
Tiết xấu và sự cố kỹ thuật. Trong khi đó, các phi công trong phi hành đoàn lại không thể xử lý.
Kịp thời để ngăn chặn tai nạn trước khi máy bay rơi xuống vùng rừng núi sâu hiểm trở.
Liên quan đến nguyên nhân thời tiết, một hiện tượng nhiễu động không khí nghiêm trọng có.
Thể khiến cả những phi công dày dặn kinh nghiệm nhất cũng phải lo lắng. Thông thường, hiện tượng.
Này chỉ khiến máy bay rung lắc đôi chút, tuy nhiên, trong trường hợp xấu nhất, nó có thể gây.
Hư hỏng, thương tích như trong trường hợp chuyến bay trên. Theo cơ quan hàng không Liên bang Mỹ,
Trong các vụ tai nạn không gây tử vong, nhiễu động không khí là nguyên nhân hàng đầu gây thương tích.
Cho tiếp viên và hành khách. Theo Ban An toàn Giao thông Quốc gia Mỹ, đây là một trong những loại tai.
Nạn hàng không phổ biến nhất hiện nay. Theo Trung tâm Nghiên cứu Khí quyển Quốc gia, nhiễu động không.
Khí khiến các hãng hàng không Mỹ thiệt hại lên tới 500 triệu USD một năm do hành khách bị thương và.
Chậm trễ chuyến bay. Nghiên cứu về hiện tượng này, Paul Williams, giáo sư khoa học khí quyển tại Đại
Học Reading Anh nhận định, có một thang đo để đo độ mạnh nhiễu động không khí. Trong những lần gặp.
Nhiễu động nhẹ, phi hành đoàn vẫn có thể đi lại và tiếp tục phục vụ dịch vụ ăn uống. Còn nếu mà gặp
Nhiễu động mạnh hơn, bất kỳ thứ gì không được cố định chắc chắn sẽ bung ra và gây khó khăn.
Cho việc đi lại. Lúc này, tiếp viên sẽ phải ngồi tại chỗ. Trường hợp tồi tệ nhất là nhiễu động nghiêm.
Trọng. Nhiễu động không khí có thể mạnh hơn trọng lực, sức ép có thể gắn chặt hành khách vào ghế.
Nếu không thắt dây an toàn, cơ thể người sẽ bị hất lên trong cabin và gây ra chấn thương nghiêm.
Trọng như gãy xương. Tại Mỹ, mỗi năm có khoảng 65.000 máy bay gặp phải tình trạng nhiễu động không.
Khí vừa phải và khoảng 5.500 chiếc gặp tình trạng nhiễu động nghiêm trọng. Tuy nhiên, những con số này có.
Thể sẽ tăng lên. Theo giáo sư Williams, biến đổi khí hậu đang làm thay đổi tình trạng nhiễu động.
Đơn vị đã chạy một số mô phỏng trên máy tính và nhận thấy rằng tình trạng nhiễu động nghiêm trọng có.
Thể tăng gấp đôi hoặc gấp ba trong những thập kỷ tới. Bên cạnh đó, hiện tượng này càng ngày càng.
Xảy ra mà không liên quan đến bất kỳ hiện tượng nào như bão hoặc mây. Không giống như nhiễu động thông thường.
Hiện tượng này xảy ra bất ngờ và máy bay khó tránh kịp. Theo NTSB, từ năm 2009 đến 2010.
Tổ bay không nhận được cảnh báo trong khoảng 28% số vụ tai nạn liên quan đến nhiễu động không khí.
Phân tích của giáo sư Williams, dự đoán rằng nhiễu loạn không khí sẽ tăng đáng kể trên toàn cầu vào giai đoạn 2050.
Đến 2080, đặc biệt dọc theo các tuyến bay nhộn nhịp nhất và loại nhiễu động mạnh.
Sẽ tăng nhiều nhất. Tuy nhiên, điều đó không có nghĩa là việc đi máy bay sẽ kém an toàn hơn.
Ông William chỉ ra rằng máy bay được chế tạo theo thông số kỹ thuật rất cao và chúng có thể.
Chịu được tình trạng hỗn loạn tồi tệ nhất ngay cả trong tương lai. Tuy nhiên, thời gian nhiễu động mức.
Độ vừa sẽ tăng lên. Thông thường, trên một chuyến bay xuyên Đại Tây Dương, bạn có thể gặp phải tình.
Nhiễu loạn trong 10 phút. Sau đó, ông nghĩ rằng trong vài thập kỷ nữa, thời gian này có thể.
Tăng lên 20 phút hoặc nửa giờ. Biển báo thắt dây an toàn sẽ được bật nhiều hơn. NTSB đã tổ chức.
Một cuộc họp công khai về tình trạng nhiễu động không khí vào năm 2021.
Trong đó họ đưa ra khuyến nghị cùng với các quy định nghiêm ngặt hơn về việc thắt dây an toàn.
Cho cả hành khách và tiếp viên khi máy bay bay vào trong vùng có rông bão và ở độ cao dưới 6.000 mét.
Cơ quan này cũng khuyến nghị hợp lý hóa các hệ thống thu thập và chia sẻ báo cáo nhiễu động.
Vì thông tin đó hiện không được truyền đi rộng rãi hoặc kịp thời.